Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Tiền Giang.
Đang tăng cường thêm nhân lực, thiết bị máy móc, đẩy nhanh tiến độ thi công kè chống xói lở đê biển Gò Công.
Hoàn thành công trình trước ngày 2 tháng 1 năm 2020.
Công trình xây kè chống xói lở bờ biển Gò Công thi công từ tháng 6 năm 2020 với tổng giá trị gần 25 tỷ đồng.
Công trình có chiều dài trên 1.800 m, cao 2,3 m bằng bê tông cốt thép.
Đây là kè mềm có tác dụng chắn sóng và tạo bồi.
Sau khi hoàn thành, công trình góp phần ngăn chặn ảnh hưởng của triều cường, gió biển trong mùa gió chướng dịp Tết Nguyên đán 2024.